Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh, các đơn vị tư vấn Hàn Quốc vừa hoàn thành báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án tuyến nhánh Metro vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Trước đó vào tháng 6 năm 2015, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư đăng ký đề xuất hỗ trợ kỹ thuật từ chính phủ Hàn Quốc cho tuyến nhánh metro này.
Tuyến metro sẽ kết nối với tuyến metro số 5 có chiều dài hơn 2 km đi ngầm từ công viên Hoàng Văn Thụ đến ga nội địa sân bay Tân Sơn Nhất.
Dự án có tổng mức đầu tư khoảng 250 triệu đô la Mỹ, trong đó có vốn vay Hàn Quốc và vốn đối ứng nhà nước.
Theo chính quyền thành phố Hồ Chí Minh, nếu được đầu tư, tuyến metro này sẽ đáp ứng nhu cầu đi lại rất lớn của hành khách ra vào sân bay.
Cùng với việc xây dựng tuyến metro kết nối, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang nghiên cứu để xây dựng các cầu vượt và đường trên cao nối vào sân bay từ đường Hoàng Văn Thụ, đường Phạm Văn Đồng để giảm tình trạng ùn tắc giao thông.
Dự kiến dự án này sẽ được khởi công xây dựng vào năm 2019 và hoàn thành vào năm.